Thưa quý vị, sáng nay ngày 9 tháng 8, tại thành phố Đà Nẵng, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã chủ trì buổi gặp mặt biểu dương các chức sắc tôn giáo có nhiều đóng góp tiêu biểu trong sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Cùng tham dự có các đồng chí Trương Thị Mai, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Dân vận Trung ương.
Đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ, đồng chí Trần Thanh Mẫn, Bí thư Trung ương Đảng.
Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, lãnh đạo thành phố Đà Nẵng và các chức sắc, chức việc đại diện cho các tôn giáo trong cả nước.
Theo báo cáo tại buổi làm việc, tính đến tháng 8 năm 2019, nhà nước ta đã công nhận và đăng ký hoạt động cho 43 tổ chức tôn giáo thuộc 16 tôn giáo với 26 triệu tín đồ.
Gần 56.000 chức sắc, hơn 145.000 chức việc, 29.000 cơ sở thờ tự và khoảng 45.000 cơ sở tín ngưỡng.
Thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc trân trọng.
Ghi nhận đánh giá cao những đóng góp to lớn của các tôn giáo và đồng bào có đạo trong sự nghiệp phát triển kinh tế xã hội của đất nước.
Đặc biệt là biểu dương những giá trị văn hóa đạo đức tốt đẹp của các tôn giáo trong việc xây dựng nếp sống văn hóa văn minh.
Phát huy các nguồn lực tôn giáo, góp phần nâng cao sức mạnh tổng hợp trong công cuộc xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Thưa quý vị, sáng nay tại Hà Nội, đồng chí Võ Văn Thưởng, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương đã chủ trì cuộc họp bàn về công tác chuẩn bị tổ chức cầu truyền hình 50 năm thực hiện di chúc của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Chủ đề của chương trình cầu truyền hình 50 năm thực hiện di chúc của Chủ tịch Hồ Chí Minh được thống nhất là bài ca kết đoàn.
Đây là hoạt động mang tính chính trị có ý nghĩa to lớn, thể hiện sự lãnh đạo của Đảng cùng nhân dân cả nước quyết tâm thực hiện năm di nguyện của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Nội dung chương trình sẽ nhấn mạnh vào các tư liệu lịch sử quý báu về Chủ tịch Hồ Chí Minh từ lúc thơ ấu.
Đến khi trưởng thành ra đi tìm đường cứu nước và trở thành vị lãnh tụ vĩ đại của dân tộc, đưa đất nước Việt Nam thoát khỏi ách nô lệ và trở thành quốc gia độc lập.
Chương trình cầu truyền hình sẽ được thực hiện tại 4 điểm cầu Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh, Nghệ An và Huế.
Đây đều là những địa điểm có ý nghĩa lịch sử gắn bó mật thiết với cuộc đời và sự nghiệp của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Dự kiến chương trình cầu truyền hình 50 năm thực hiện di chúc của Chủ tịch Hồ Chí Minh sẽ được diễn ra vào lúc 20 h ngày 1 tháng 9.
Thưa quý vị, hướng tới kỷ niệm 74 năm ngày Cách mạng tháng 8 và Quốc khánh mùng 2 tháng 9.
Tôn vinh những chiến thắng vĩ đại của dân tộc qua các cuộc trường trinh, chống quân xâm lược, thống nhất và bảo vệ Tổ quốc.
Tối qua ngày 8 tháng 8, Báo Nhân dân phối hợp với Nhà hát Nghệ thuật Đương đại Việt Nam đã tổ chức chương trình nghệ thuật mang tên Thuở Trường Chinh.
Tới dự có đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ, đồng chí Phan Đình Trạc, Bí thư Trung ương Đảng.
Trưởng ban Nội chính Trung ương. Các đồng chí là Ủy viên Trung ương Đảng, đồng chí Thuận Hữu, Tổng biên tập Báo Nhân dân.
Phó trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương, Chủ tịch Hội Nhà báo Việt Nam, đồng chí Nguyễn Ngọc Thiện, Bộ trưởng Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch.
Đồng chí Nguyễn Đức Trung, Phó Bí thư Thành ủy, Chủ tịch UBND thành phố Hà Nội.
Chương trình nghệ thuật đặc biệt Thuở Trường Chinh được truyền hình trực tiếp trên sóng truyền hình nhân dân và tiếp sóng trên một số đài truyền hình địa phương.
Chương trình gồm 3 chương, chương 1 là kháng chiến chống thực dân Pháp, chương 2 mang tên Kháng chiến chống Mỹ cứu nước và chương 3 với tên gọi Những cuộc chiến vệ quốc.
Cách mạng tháng 8, Quốc khánh mùng 2 tháng 9 và ngày toàn quốc kháng chiến. Thế thì chương trình cũng là một cái dấu ấn và cũng là một cái điều mà những người thực hiện chương trình rất mong muốn là để cho những cái thế hệ trẻ cũng có thể nắm được toàn bộ cái lịch sử dân tộc suốt từ cuộc kháng chiến.
Chương trình nghệ thuật đặc biệt Tuổi Trường Chinh đã mang lại hồi ức đáng nhớ cùng những ca khúc đi cùng năm tháng.
Khi lịch sử được kể.
Qua giọng hát cùng những điệu múa đầy cảm xúc của các nghệ sĩ nhà hát nghệ thuật đương đại.
Đưa khán giả trở lại những ngày tháng 8 lịch sử năm 1945, trận chiến Điện Biên Phủ chấn động địa cầu.
Ngày giải phóng thủ đô, những năm tháng xẻ dọc Trường Sơn đi cứu nước.
Cuộc chiến bảo vệ biên giới Tây Nam, cuộc chiến đấu bảo vệ biên giới phía Bắc Tổ quốc.
Tôi cảm thấy rất xúc động và tự hào bởi chương trình nghệ thuật được dàn dựng một cách rất công phu.
Và đã mở.
Mở ra, đưa lại cho khán giả chúng tôi cả một cái quãng thời gian chiến đấu, kháng chiến của nhân dân Việt Nam.
Để giành lại quyền độc lập tự do của dân tộc và hướng tới sự no ấm và hạnh phúc của ngày hôm nay.
Báo Nhân dân đã tổ chức một cái chương trình cũng rất là công phu và có cái chiều sâu.
Và đem lại một cái góc nhìn rất chân thực và rất là ý nghĩa cho tất cả các khán giả khi mà theo dõi chương trình này.
Có thể nói chương trình nghệ thuật đặc biệt Thuở Trường Chinh với những bài ca đi cùng năm tháng.
Đã một lần nữa tái hiện lại dấu ấn lịch sử của dân tộc qua các cuộc kháng chiến.
Mang tới cho khán giả những cảm xúc thiêng liêng, những hồi ức về con đường mà cả dân tộc đã đi qua.
Là cả một chặng đường đầy oanh liệt và gian khó.
Thế nhưng thời gian càng lùi xa, quy mô khúc ca khải hoàn chiến thắng càng lung linh tỏa sáng.
Nhằm thúc đẩy hợp tác trong các lĩnh vực văn thư lưu trữ, công tác nội vụ, tổ chức bộ máy quản lý nhà nước và dịch vụ công.
Trong các ngày từ mùng 4 đến mùng 10 tháng 8, đoàn công tác của Bộ Nội vụ đã thăm và làm việc tại Liên bang Nga.
Trong cuộc gặp trợ lý Tổng thống Nga Anatoly Serisev tại trụ sở văn phòng Tổng thống Nga ngày 7 tháng 8.
Đoàn công tác của Bộ Nội vụ mong muốn Văn phòng Tổng thống Nga chia sẻ trao đổi kinh nghiệm trong các lĩnh vực thế mạnh.
Qua đó góp phần thúc đẩy quan hệ hợp tác chiến lược toàn diện giữa hai nước đi vào chiều sâu.
Trợ lý Tổng thống Nga Anatoly Serisev phụ trách vấn đề chính sách cán bộ khẳng định Văn phòng Tổng thống đang tích cực hợp tác với các bộ ngành Việt Nam.
Nhất là trong các lĩnh vực đấu tranh phòng chống tham nhũng, quản lý nhà nước, công tác cán bộ.
Trước đó, tại buổi làm việc với người đứng đầu cơ quan lưu trữ Liên bang Nga, ông Andrei Atizov.
Hai bên đã trao đổi khái quát về chức năng, nhiệm vụ, quyền hạn, cơ cấu tổ chức của các cơ quan liên quan.
Trao đổi kinh nghiệm tổ chức mô hình lưu trữ điện tử của Nga, công tác bảo quản phát huy giá trị các di sản tư liệu.
Thưa quý vị, chiều qua sau khi Bộ Giáo dục và Đào tạo đã hoàn tất đợt lọc ảo cuối cùng, các trường đại học bắt đầu công bố điểm chuẩn của năm nay.
Những trường đầu tiên công bố điểm chuẩn là Đại học Bách khoa Hà Nội, Học viện Tài chính, Đại học Ngoại thương và Đại học Y.
Trường Đại học Bách khoa Hà Nội có mức trúng tuyển của các ngành từ 20 đến 27,42 điểm, trong đó ngành có mức điểm chuẩn cao nhất thuộc lĩnh vực công nghệ thông tin với 27,42 điểm.
Học viện Tài chính công bố mức điểm chuẩn với ngành có điểm cao nhất là quản trị kinh doanh với 26,8 điểm.
Trường Đại học Ngoại thương cơ sở Hà Nội, ngành có mức điểm cao nhất là quản trị kinh doanh quốc tế 26,25 điểm, kinh tế, kinh tế quốc tế và luật là 26,2 điểm.
Trường Đại học Y Hà Nội có điểm chuẩn cao nhất là ngành Y đa khoa 26,75 điểm.
Khu vực phía Nam, Đại học Giao thông Vận tải Tp Hcm có mức điểm chuẩn vào từng ngành của trường dao động từ 14 điểm đến 23,1 điểm.
Trường Đại học Ngân hàng Tp Hcm đã công bố điểm chuẩn trúng tuyển chính thức với mức điểm chuẩn cao nhất là 22,8 và thấp nhất là 15,56 điểm.
Với ngành công an, Học viện Cảnh sát Nhân dân cũng công bố mức điểm trúng tuyển từ 19,62 đến 27,12 điểm.
Điểm trúng tuyển cao nhất khối CO3 thí sinh nữ ngành nghiệp vụ cảnh sát phía Bắc.
Trong những ngày vừa qua, chịu ảnh hưởng của gió mùa Tây Nam hoạt động mạnh nên toàn tỉnh Lâm Đồng đã có mưa to đến rất to, khiến nhiều nơi bị ngập nghiêm trọng và có nơi bị cô lập.
Hiện địa phương này đang tích cực khắc phục hậu quả, di rời hộ dân bị ngập đến nơi an toàn, lập hàng rào, cắm biển cảnh báo tại các nơi sạt lở và bảo đảm giao thông thông suốt.
Theo thống kê ban đầu, mưa lớn đã gây lũ quét ngập lụt tại nhiều địa phương, đặc biệt tại các huyện phía Nam và Tây Nam của tỉnh, khiến hơn 1.660 ngôi nhà bị ngập, hơn 2.400 ha rau củ, hơn 50 ha ao cá bị cuốn trôi.
Thiệt hại ước tính hàng trăm tỷ đồng. Đặc biệt, một công an viên xã Lộc Châu, thành phố Bảo Lộc trong khi giúp dân chống lũ đã trượt chân xuống hố sâu và tử vong.

Được để bà con nhân dân bị tai nạn, bị thương tích hoặc là bị chết trong cái đợt mưa lũ lần này. Trước diễn biến phức tạp của thiên tai, Ủy ban Nhân dân tỉnh Lâm Đồng đã có công điện về việc tăng cường công tác ứng phó khắc phục tình hình mưa lũ, ngập lụt, sạt lở đất trên địa bàn tỉnh.
Ban chỉ huy phòng chống thiên tai tìm kiếm cứu nạn các địa phương và các đơn vị chức năng đi kiểm tra thực tế, cùng với địa phương khẩn trương khắc phục hậu quả, di rời người dân đến nơi an toàn.
Trước nguy cơ vỡ đập thủy điện Đắc Ca tại xã Phú Sơn, huyện Đắk Rơ Lấp, tỉnh Đắk Nông do sự cố kẹt cửa van.
Chiều tối ngày 8 tháng 8, Ban Chỉ huy Phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn huyện Bù Đăng, tỉnh Bình Phước đã tổ chức di rời khoảng 200 hộ dân thuộc 4 xã chịu ảnh hưởng lên khu vực có địa hình cao hơn.
Trước đó, Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Bình Phước và tỉnh Đắk Nông đã có buổi làm việc với công ty thủy điện Đắc Ca.
Hiện mực nước của công trình thủy điện Đắc Ca đang ở cao trình 477 m, ứng với dung tích hồ khoảng 14 triệu mét khối. Khả năng tháo lũ cửa tràn là 963 mét khối một giây. Tuy nhiên do mất điện nên không.
Về công tác đội ngũ, bồi dưỡng chính trị hè cũng như là bồi dưỡng về công tác chuyên môn cho phục vụ cho năm học 2019-2020. Với sự chủ động tích cực trong việc vận động học sinh, chuẩn bị các điều kiện về cơ sở vật chất, trang thiết bị, ngành giáo dục và đào tạo huyện Than Uyên đang tự tin bước vào năm học mới với tinh thần quyết tâm thi đua, dạy tốt, học tốt.
Thưa quý vị, nhằm thu thập những quan điểm, ý kiến của doanh nghiệp về dự thảo Bộ luật Lao động sửa đổi, ngày 8 tháng 8 tại Hà Nội, Phòng Thương mại và Công nghiệp Việt Nam đã tổ chức hội thảo góp ý sửa đổi dự thảo Bộ luật Lao động từ doanh nghiệp.
Tại đây thì các doanh nghiệp bày tỏ mong muốn được bình đẳng với người lao động.
Tại hội thảo, các đại biểu đã thảo luận, đóng góp ý kiến tập trung vào những vấn đề như điều chỉnh tuổi nghỉ hưu, khung làm thêm giờ, giờ làm việc và nghỉ ngơi của người lao động, về tổ chức đại diện của người lao động tại cơ sở, giải quyết tranh chấp lao động, hợp đồng lao động, tiền lương, kỷ luật lao động.
Cộng đồng doanh nghiệp cũng nhấn mạnh cần phải nghiên cứu các đặc thù và đánh giá tác động cụ thể đối với các đối tượng được điều chỉnh đặc biệt trong chính sách, tác động của cách mạng 4.0 trong quan hệ lao động.
Dự án Bộ luật Lao động sửa đổi đã trình Quốc hội xem xét cho ý kiến lần đầu tại kỳ họp thứ 7 vừa qua.
Bộ luật có phạm vi sửa đổi rộng với 162 điều được sửa đổi, 29 điều được bổ sung, bãi bỏ 49 điều so với Bộ luật Lao động hiện hành. Dự kiến sẽ được thông qua tại kỳ họp thứ 8 Quốc hội khóa 14 vào tháng 10 năm 2020.
Thưa quý vị, luật thuế thu nhập cá nhân sửa đổi có hiệu lực từ năm 2013, đến nay đã được 6 năm, và trong khi giá cả hàng hóa dịch vụ thì tăng liên tục, thế nhưng mức thuế thì vẫn như cũ, chưa có sự thay đổi.
Chi phí cuộc sống thì tăng lên, thu nhập thực tế rõ ràng là sẽ ít hơn, mà thuế thu nhập cá nhân chưa điều chỉnh sẽ khiến số tiền chịu thuế của người dân tăng cao hơn.
Hiện mức thu nhập của chị Phan Thị Ngọc Thúy, một nhân viên văn phòng tại Hà Nội là 14 triệu đồng một tháng.
Số tiền này chỉ đủ cho chị chi trả thuê nhà, chi tiêu và cho con ăn học mà không còn để tích trữ dự phòng.
Trong khi đó, hàng tháng chị vẫn phải nộp một khoản thuế thu nhập cá nhân.
Tính là 9 triệu là bản thân và 3 triệu 6 cho một người phụ thuộc.
Thì thực ra là nếu mà tính theo cái chi phí giá cả hiện tại bây giờ thì cái 3,6 triệu đấy không thể đủ cho chi trả cho chi phí cho con cái.
Các khoản học hành hay là.
Luật thuế thu nhập cá nhân sửa đổi có hiệu lực từ năm 2013.
Tính đến thời điểm này, sau hơn 6 năm áp dụng, CPI đã tăng xấp xỉ 24%.
Đến hết năm nay dự kiến tăng khoảng 26%, trong khi đó các ngưỡng chịu thuế vẫn được giữ nguyên.
Rõ ràng chi phí cuộc sống đã tăng lên, thu nhập thực tế sẽ ít đi, khiến cho số tiền chịu thuế sẽ lớn hơn.
Có thể đây là lý do mà nhiều người lao động muốn lẩn tránh kê khai thu nhập để tránh thuế.
Nhà nước quan tâm hơn.
Cái chế độ cho người lao động và tăng cái phần mà giảm trừ gia cảnh lên để đảm bảo cái việc rằng là.
Tất cả các cái cá nhân người lao động là thực hiện đúng chính sách là nộp thuế thu nhập cá nhân.
Thì hiện tại bây giờ là với cái mức mà giảm trừ gia cảnh đấy nó thấp.
Nhìn khác, Phó giáo sư tiến sĩ Lê Xuân Trường lại cho rằng khi thiết kế luật, ngưỡng giảm trừ đã được tính dự phòng.
Nên việc giá cả biến động đều nằm trong tính toán.
Mức giảm trừ chúng ta thiết lập so với thông lệ các nước trên thế giới là chúng ta thiết lập tương đối cao.
Bởi vì là thông thường là cái mức giảm trừ là người ta tính căn cứ vào GDP bình quân đầu người.
Một số người bây giờ ấy thì để cứ lấy cái mức sống của đô thị để mà so sánh là nó không phù hợp.
Luật thuế thu nhập cá nhân có quy định mở.
Trường hợp CPI biến động trên 20% so với thời điểm luật có hiệu lực thi hành.
thì Chính phủ trình Ủy ban Thường vụ Quốc hội điều chỉnh mức giảm trừ gia cảnh.
Để áp dụng cho kỳ tính thuế tiếp theo.
Do vậy, nhiều công chức nhân viên văn phòng như chị Ngọc Thúy có mong muốn được điều chỉnh lại mức giảm trừ gia cảnh hợp lý hơn.
Thưa quý vị, tối qua ngày 8 tháng 8, tại thành phố Quy Nhơn.
Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Định đã long trọng tổ chức lễ khai mạc Liên hoan quốc tế võ cổ truyền Việt Nam lần thứ 7 năm 2019.
Liên hoan võ cổ truyền Việt Nam lần thứ 7 quy tụ hơn 1.200 võ sư, võ sinh đến từ 15 quốc gia trên thế giới.
Liên hoan diễn ra trong 5 ngày.
Từ ngày 7 đến ngày 11 tháng 8 với nhiều nội dung phong phú.
Khác với các lần trước, liên hoan năm nay sẽ có thêm nội dung thi đấu đối kháng và hội diễn.
Hoạt động giao lưu giữa các đoàn võ thuật sẽ diễn ra tại ba địa điểm như huyện Tây Sơn, Tuy Phước và thị xã An Nhơn.
Trước đó vào buổi sáng, các đoàn tham dự liên hoan đã dâng hương dâng hoa tại Đài Kính Thiên và Bảo tàng Quang Trung thuộc huyện Tây Sơn, tỉnh Bình Định.
Tại Hậu Giang vừa khai mạc hội chợ mua sắm và ẩm thực hàng Việt Nam Thái Lan năm hai nghìn.
Hội chợ diễn ra từ ngày 8 đến ngày 18 tháng 8, thu hút hơn 200 doanh nghiệp tham gia trưng bày hơn 450 gian hàng.
Với các sản phẩm có thế mạnh của hai nước Việt Nam, Thái Lan như nông lâm, thực phẩm, đồ uống, thời trang dệt may, đồ gỗ, thủ công mỹ nghệ, máy móc thiết bị, bất động sản, tài chính ngân hàng.
Ngoài ra hội chợ còn diễn ra nhiều hoạt động ẩm thực, giới thiệu các món ăn ngon của Thái Lan, của Hậu Giang và các vùng miền trên cả nước.
Hàng đêm có các chương trình văn nghệ ca nhạc phục vụ khách tham quan.